Chào mừng quý vị đến với chương trình Nhịp sống kinh tế của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, từ nay kinh doanh trên mạng xã hội sẽ bị quản lý như các website thương mại điện tử.
Vietnam Airlines cung cấp tính năng bản đồ sân bay phục vụ hành khách sẽ là nội dung chúng tôi đề cập trong chương trình hôm nay.
Cùng những thông tin mới về thị trường.
Bên cạnh đó, những nội dung quan trọng được đề cập trong sách trắng của EuroCham cũng được kỳ vọng đóng góp tích cực cho kinh tế Việt Nam.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, sách trắng 2019 mới công bố của Eurocham đã đề cập đến các kiến nghị từ nhiều thành viên Eurocham.
Nếu được xem xét tháo gỡ những vấn đề trên, Việt Nam sẽ khai thác được trọn vẹn lợi ích của EVFTA.
Và tiến xa hơn, nhanh hơn trên con đường tăng trưởng và phát triển.
Các kiến nghị này còn góp phần cải thiện khung pháp lý và môi trường kinh doanh của Việt Nam.
Qua đó cải thiện mức sống của hàng triệu công dân Việt Nam.
Với việc đưa ra những vấn đề nóng mà chính phủ Việt Nam cần ưu tiên giải quyết.
Như khung pháp lý về kinh tế, thuế và chuyển giá, năng lượng sạch, an toàn thực phẩm, phát triển nông nghiệp bền vững.
Y tế, giáo dục, nâng cao điều kiện sống của người dân, chủ trương cấm xe máy tại các thành phố lớn.
Các kiến nghị của doanh nghiệp châu Âu được kỳ vọng sẽ đóng góp tích cực vào việc xây dựng một môi trường kinh doanh thịnh vượng ở Việt Nam.
Cục Quản lý Thị trường tp Hà Nội đề xuất đưa các hình thức kinh doanh qua mạng xã hội như Facebook, Zalo, Viber vào quản lý.
Như đối với website thương mại điện tử, bắt buộc thông báo cho cơ quan quản lý nhà nước.
Cục Quản lý Thị trường tp Hà Nội đã kiểm tra 120 vụ về hoạt động thương mại điện tử.
Xử phạt vi phạm hành chính 47 vụ với tổng tiền phạt 521 triệu đồng.
Cục Quản lý Thị trường Hà Nội đề xuất cần đưa các hình thức kinh doanh qua Facebook, Zalo, Viber và quản lý.
Như đối với website thương mại điện tử, bắt buộc thông báo cho cơ quan quản lý nhà nước.
Nếu vi phạm, cần có biện pháp buộc tổ chức, cá nhân, chủ sở hữu gỡ bỏ các thông tin vi phạm.
Hoặc thu hồi vĩnh viễn tên miền, gian hàng vi phạm.
Theo báo cáo của Bộ Công Thương, sản lượng thép thô của Việt Nam đã tăng mạnh từ đầu năm do nhu cầu xây dựng tăng.
Bên cạnh đó, giá các loại vật liệu xây dựng như sắt, cát, gạch cũng đã tăng từ 5 đến 7%.
Hiện nay giá thép xây dựng đã tăng giá 3 đợt liên tiếp với mức tăng phổ biến từ 550.000 đến 650.000 đồng một tấn.
Do giá nguyên liệu thế giới tăng và thuế nhập khẩu thép cao.
Giá các mặt hàng gạch, cát xây dựng cũng tăng giá từ 5 đến 7% so với cuối năm trước.
Giá cát vàng từ 390.000 đến 400.000 đồng một mét khối, gạch đỏ từ 840 đến 900 đồng một viên.
Và luôn trong tình trạng cung không đủ cầu.
Gạch ốp tường, lót sàn có giá từ 210.000 đến 220.000 đồng một mét vuông, tăng 7% so với trước.
Vietnam Airlines phối hợp với nhà cung cấp bản đồ Inmart triển khai tính năng bản đồ sân bay mới.
Trên ứng dụng di động và website của hãng.
Bản đồ sân bay có chức năng định vị, chỉ dẫn hành khách tới các khu vực tại sân bay như quầy check-in.
Khu vực gửi hành lý, cửa khởi hành, nhà hàng, bãi đỗ xe.
Hành khách có thể sử dụng bản đồ bằng cách tải miễn phí trên hệ điều hành Android, iOS.
Hành khách có thể tiếp cận 67 bản đồ tại 9 sân bay trong nước và 58 sân bay quốc tế.
lãng phát hai tháng đầu năm tăng hai sáu mươi bốn và việc tăng giá điện vào tháng ba năm hai nghìn mười chín
Suất cho vay mua nhà năm nay dự báo sẽ tăng. Lạm phát 2 tháng đầu năm tăng 2,64% và việc.
lãng phát tiền gửi của các ngân hàng thương mại tăng trong thời gian gần đây
Tháng tiếp theo, lãi suất tiền gửi.
Các ngân hàng thương mại tăng trong thời gian gần đây, đặc biệt là kỳ hạn dài sẽ kéo mức lãi suất vay mua nhà tăng mạnh.
Thưa quý vị, các hãng hàng không Việt Nam dồn dập mở đường bay quốc tế.
Và đang tung ra nhiều chiêu khuyến mại cho các chặng bay ngoại này.
Đặc biệt với các chặng bay đối với các thị trường dồi dào nhiều khách du lịch.
Thời gian vừa qua, các hãng hàng không nội địa đẩy mạnh mở đường bay quốc tế.
Đáng chú ý là Vietjet vừa mở bán vé từ 0 đồng cho đường bay mới đến Tokyo, Nhật Bản.
và Busan Hàn Quốc và 670.000 vé khuyến mại.
Vietnam Airlines mở đường bay thẳng Đà Nẵng Osaka, Nhật Bản với 7 chuyến khứ hồi một tuần. Thưa quý vị và các bạn.